Thời gian gần đây trên vùng biển Hà Tĩnh xuất hiện hàng chục con tàu không số, không đăng ký đăng kiểm.
Dùng máy phát điện ba pha công suất lớn đang ngày đêm hoành hành trên biển tận diệt nguồn hải sản.
Điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sống tự nhiên của tôm cá.
Cũng như cuộc sống của ngư dân địa phương nơi đây.
Đây là vùng biển thuộc xã Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh.
Tại đây, phóng viên đã ghi nhận được có hàng chục con tàu kéo theo lưới điện khủng.
Đang càn quét trên một vùng biển rộng lớn.
Mà theo ngư dân ở đây cho biết, cứ 16 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau là thời điểm chúng hoạt động mạnh nhất.
Là người gắn bó với nghề biển đã mấy chục năm nay, thế nhưng thời gian gần đây.
Ông Lý đã không ít lần bị tàu giả cào điện cố tình phá rách lưới nhằm cản trở việc đánh bắt của ông.
Được biết, cứ mỗi lần vá lại lưới, những ngư dân như ông Lý phải bỏ ra.
và mỗi mùa đánh bắt
Năm đến 7 triệu đồng và mỗi mùa đánh bắt như thế không dưới hai lần bị rách lưới.
Thời gian này thì cái đoàn tàu giá cao nó hoạt động trên biển rất đông và làm cái hủy diệt môi trường rất lớn.
Đối với ngư dân chúng tôi là làm biển thì cũng nhờ cái sinh sống, sinh sôi nảy nở của đàn cá trên biển và đàn mực trên biển.
Nhưng vì điều kiện hủy diệt thường xuyên và làm cản trở cái đánh bắt của ngư dân chúng tôi rất nhiều.
Ông Trần Văn Bằng sống chủ yếu bằng.
Nghề đi biển đã bao năm nay cũng chung nỗi bức xúc như ông Lý.
Bởi lẽ những lần ra khơi của ông, tôm cá đánh bắt được không nhiều như thời gian trước.
Nguyên nhân chính không ai khác, chính là những con tàu giả cào điện đang hoạt động ngày đêm.
Khiến cho cuộc sống của ông và gia đình gặp nhiều khó khăn.
Bây giờ cào hoạt động trên biển thì nó cũng khá phức tạp.
Cho nên là ở ngư dân đấy là của cái xã này là làm biển cũng rất ít.
Làm lưới chứ không có là làm như họ.
Cho nên là cây giá cao họ là giá kích điện, cho nên là họ già là bên ngày là từ 4 giờ chiều là họ già.
Mà ra đến tới là 1, 2 giờ sáng, có khi là 4 giờ sáng.
Cho nên là giả kích điện cho nên hủy diệt môi trường nhiều.
Tuy nhiên, điều đáng nói ở đây, mặc dù tàu giả cào điện hoạt động ngang nhiên, công khai giữa ban ngày.
Thế nhưng không hề gặp phải sự kiểm tra giám sát của các lực lượng chức năng.
Thời gian gần đây thì có một số giá cào, giá đơn của một số ngư dân thuộc vùng biển Kỳ Anh.
Là mua giá cao từ một số tỉnh khác về là không thực hiện nhiệm vụ là đăng ký đăng kiểm.
Là hoạt động ven bờ cái vùng biển của Kỳ Anh.
Và họ thì đậu vào những nơi ngoài biển mà ở đó thì lực lượng chức năng không thể tuần tra xử lý kịp thời.
Vì vậy cho nên là đã gây bức xúc cho ngư dân.
Có thể nói tàu giả cào hoạt động trên biển thời gian qua là một vấn nạn nhức nhối.
Nó làm suy kiệt nguồn thủy hải sản sống ven bờ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh kế của ngư dân địa phương.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng ở Hà Tĩnh cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Nhằm thiết lập lại kỷ cương hoạt động trên biển.
Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ thông qua mạng xã hội.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định triệt phá thành công.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là một đường dây làm giả giấy tờ có quy mô lớn trên phạm vi toàn quốc.
Gây nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Đã thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Đình Thành.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại nơi ở của Thành, cơ quan công an đã thu giữ hơn 1.300 tài liệu giả các loại.
Gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy phép lái xe, căn cước công dân, tem chống giả.
Các văn bằng chứng chỉ cùng rất nhiều công cụ máy móc để in ấn các loại giấy tờ giả.
Như là máy in, máy ép plastic, con dấu, máy in dấu nổi.
Đây là đối tượng làm giấy tờ giả chuyên nghiệp, có thể làm bất cứ loại giấy tờ nào khi có yêu cầu.
Liên quan đến đường dây này, trước đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Đã đấu tranh làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng trong nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức do đối tượng là Trần Thị Kim Thoa.
Trú tại xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, Trần Thị Kim Thoa cùng đồng bọn thông qua mạng xã hội đã đặt Trần Đình Thành.
Làm giả gần 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Của các bị hại ở xã Mỹ Đức và xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước.
Trong 24 giờ qua.
Theo đề xuất của Bộ Tài chính, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ quyết định giá tối đa với các sách giáo khoa.
Còn các nhà xuất bản sẽ tự quyết định giá bán cụ thể.
Bộ Tài chính cho biết sách giáo khoa là mặt hàng có tính chất đặc thù.
Ảnh hưởng phạm vi rộng đến từng gia đình, cho nên việc quản lý nhà nước về giá sách giáo khoa là điều cần thiết.
Bộ Tài chính đã trình Chính phủ dự thảo luật giá sửa đổi.
Trong đó đưa sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa nhà nước định giá.
Theo đó tới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo được giao nhiệm vụ quyết định giá tối đa đối với sách giáo khoa.
Còn các nhà xuất bản sẽ tự quyết định giá bán cụ thể.
Sau khi giá xăng dầu tiếp tục được điều chỉnh, nhiều doanh nghiệp vận tải đã điều chỉnh giảm giá cước.
Theo đại diện các hãng taxi, chi phí cho mỗi lần điều chỉnh giá cước bao gồm thủ tục hồ sơ.
Bóc giãn logo, tháo chỉ, kiểm định đồng hồ tính giờ, thuê sân bãi vào khoảng 500.000 đồng cho một xe.
Vì vậy, các doanh nghiệp luôn nỗ lực bình ổn giá cước để tiết giảm chi phí phát sinh.
Đáng chú ý, không chỉ giá xăng mà cả giá dầu ở kỳ cũng đã giảm khoảng hơn 1.000 đồng một lít.
Sau khi đã tăng ở đợt điều chỉnh trước, càng góp phần làm giảm áp lực cho các hãng taxi nói riêng và ngành vận tải nói chung.
Theo hãng tin Reuters, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tăng đều trong mấy ngày qua.
Nguyên nhân chủ yếu là do các hạn chế xuất khẩu gạo của Ấn Độ đang đẩy nhiều doanh nghiệp nước ngoài.
Sang Việt Nam, Thái Lan và Myanmar tìm nguồn thay thế.
Tuần trước, Ấn Độ, nước xuất khẩu ngũ cốc lớn nhất thế giới, đã cấm xuất khẩu gạo tấm.
Và áp thuế 20% đối với xuất khẩu nhiều loại ngũ cốc khác.
Trong nỗ lực ổn định giá, đáp ứng nhu cầu của hơn 1,3 tỷ dân, giá gạo vì thế đã tăng 5% tại châu Á.
Kể từ thông báo của Ấn Độ và dự kiến sẽ tăng hơn nữa trong tuần này.
Thành phố Hà Nội đang lên kế hoạch triển khai lộ trình chuyển đổi 100% xe buýt chạy xăng sang chạy điện.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Theo báo cáo của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Hà Nội, riêng trong 6 tháng đầu năm.
Các tuyến xe buýt điện đã vận chuyển hơn 122 triệu lượt hành khách và lượng khách đang không ngừng tăng lên.
Còn các chuyên gia giao thông đánh giá xe buýt điện đã giúp giảm phát thải khí nhà kính bền vững.
Bảo vệ môi trường tốt hơn.
Đây cũng là loại phương tiện đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp dịch vụ vận chuyển hiện đại hơn.
So với buýt chạy xăng dầu, góp phần giảm phương tiện cá nhân.
Ubnd tp Hà Nội đang giao Sở Giao thông Vận tải thành phố cùng phối hợp với các đơn vị xây dựng mục tiêu.
Lộ trình thực hiện chương trình hành động về chuyển đổi năng lượng xanh, giảm phát thải khí carbon và khí mê tan.
Của ngành giao thông vận tải.
Theo quyết định số 876 phê duyệt chương trình hành động về chuyển đổi năng lượng xanh, giảm phát thải khí carbon và khí mê tan.
Của ngành giao thông vận tải trong lĩnh vực giao thông đô thị từ năm 2025, 100% xe buýt thay thế, đầu tư mới sử dụng điện năng lượng xanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng Ly Xe Suy và Phu Thố Suy, trú tại huyện Bát Sát để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 11 tháng 9, Công an huyện Bát Xát nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện.
Người đàn ông ở xã A Mú Sung, huyện Bát Sát tử vong trước cửa nhà.
Công an huyện đã tiến hành khám nghiệm hiện trường ngay trong sáng ngày 12 tháng 9 và xác định vụ việc trên có dấu hiệu.
Phạm tội giết người. Cùng lúc đó tiến hành triệu tập hai nghi phạm là Ly Xe Suy và Phu Thố Suy cùng trú tại thôn Tung Qua.
Xã A Mú Sung, huyện Bát Sát đến trụ sở làm việc. Tại cơ quan điều tra, trước những chứng cứ không thể chối cãi, hai.
Đối tượng đã cúi đầu nhận tội, đồng thời khai nhận xảy ra mâu thuẫn sau khi uống rượu nên đã đánh nạn nhân tử vong. Thế là mình uống rượu.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt thành viên của hai nhóm gây ra vụ hỗn chiến dưới chân.
Cầu Thuận Phước.
Vào ngày 22 tháng 4 năm 2021, hội đồng xét xử tuyên phạt tổng mức án hơn 140 năm tù cho 21 bị cáo.
Theo cáo trạng vào tối ngày 22 tháng 4, tại một quán nhậu ở quận Sơn Trà, đàn em của bị cáo Phạm Thanh Phong tức Phong Khỉ.
Và nhóm của Nguyễn Thanh Luận tức Luận Bò xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau đến địa điểm khác hỗn chiến.
Cả hai nhóm chuẩn bị mã tấu, đao, kiếm, ba chĩa, dao phóng lợn, súng, gậy, gạch đến điểm hẹn.
Tại vòng xoay cầu Thuận Phước thuộc địa bàn quận Sơn Trà, hai nhóm chửi bới và xông vào hỗn chiến.
Hậu quả, Võ Văn Vi trong nhóm của bị cáo Phong thương tích 46%, bị cáo Luận đâm bị cáo Phong thương tích 19%.
Kết thúc phiên xét xử, 17 thanh niên cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng trong nhóm của Phạm Thanh Phong nhận mức án từ 7 năm đến 13 năm tù.
Thanh niên cùng trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng trong nhóm của Nguyễn Thanh Luận nhận mức án từ 1 năm 5 tháng tù đến 3 năm tù.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công Hà Tĩnh thuộc Sở Tài chính tỉnh Hà Tĩnh và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 7 đối tượng.
Bảy đối tượng gồm Nguyễn Thị Thanh Tâm, giám đốc kinh doanh công ty Hồng Hà, Phạm Viết Anh Vũ, giám đốc chi nhánh Hà Tĩnh công ty Hồng Hà.
Nguyễn Thành Trung, Giám đốc công ty Phương Anh, Nguyễn Hồng Hải, Phó Giám đốc công ty Phương Anh, Nguyễn Xuân Thiện, công ty PNT.
Đinh Quốc Tấn, tổ trưởng tổ đấu thầu, Lê Viết Cường, giám đốc Trung tâm Tài chính công.
Bảy đối tượng này đã có hành vi vi phạm quy định của pháp luật về bảo đảm công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu mua sắm.
Trang thiết bị giáo dục tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công Hà Tĩnh thuộc Sở Tài chính tỉnh Hà Tĩnh gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để củng cố tài liệu, chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can.
Mở rộng điều tra, truy tìm và thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
bảy đối tượng này đã có hành vi phạm quy định của pháp luật về bảo đảm công bằng minh bạch trong hoạt động đấu thầu
trang thiết bị giáo dục tại trung tâm tư vấn và sự vụ tài chính công hà tĩnh